Ngày 29 tháng 12, Sở Du lịch Hà Nội đã phạt hành chính 48,5 triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh lữ hành quốc tế.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và du lịch Golden Travel.
Một trong số đơn vị cung cấp dịch vụ cho du khách Việt bỏ trốn tại Đài Loan.
Ngoài ra, thì Sở còn chuyển hồ sơ đề nghị Công an tp Hà Nội điều tra một số cá nhân có liên quan.
Theo nội dung báo cáo số 286 do ông Trần Đức Hải, Giám đốc Sở Du lịch Hà Nội ký.
Bốn đoàn khách du lịch Việt Nam của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại du lịch kỳ nghỉ quốc tế.
Địa chỉ 162/20 đường số 10, phường 9, quận Gò Vấp, tp Hcm, gồm 153 người đến Đài Loan, trong đó có 152 người bỏ trốn.
Nhưng qua giả soát thông tin, Hà Nội có hai đơn vị lữ hành liên quan là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và du lịch Golden Travel.
Địa chỉ tại số 213 Lạc Long Quân, Tây Hồ, Hà Nội, gọi tắt là công ty Golden Travel.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Twin Bright do bà Võ Thị Hồng làm giám đốc.
Bà Hồng đã ký hợp đồng ký quỹ với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại du lịch kỳ nghỉ quốc tế.
Địa chỉ số 162/20, đường số 10, phường 9, quận Gò Vấp, tp Hcm, gọi tắt là công ty kỳ nghỉ quốc tế.
Chuyển bản chụp hộ chiếu của 49 khách du lịch và tiền dịch vụ 352.500 đồng một người cho công ty để làm visa cho khách.
Xuất cảnh cùng đoàn khách có hướng dẫn viên Hoàng Văn Ân.
Đêm ngày 24 tháng 12, hướng dẫn viên Hoàng Văn Ân phát hiện toàn bộ đoàn khách không còn ở khách sạn.
Liên lạc tìm kiếm không được nên anh Ân thông báo cho công ty Golden Travel và thông tin đến công ty Đông Sen Đài Loan.
Đến nay, chỉ có hướng dẫn viên Hoàng Văn Ân về Việt Nam.
Thanh tra Sở Du lịch Hà Nội đã lập biên bản vi phạm hành chính số 86 đối với công ty Golden Travel.
Chánh thanh tra Sở Du lịch Hà Nội đã ban hành quyết định số 65 xử phạt công ty Golden Travel 48 triệu 500 nghìn đồng.
Do đã có các hành vi vi phạm, không thực hiện đúng chế độ báo cáo cho cơ quan nhà nước có thẩm quyền theo quy định.
Tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh lữ hành quốc tế với thời hạn 9 tháng.
Hồ sơ về vụ việc của bà Võ Thị Hồng, công ty trách nhiệm hữu hạn Twinbright và ông Lê Thanh Tùng.
Sở Du lịch đã chuyển đến Công an tp Hà Nội đề nghị kiểm tra, làm rõ vai trò của bà Hồng, ông Tùng.
Cũng như các đối tượng khác liên quan xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.